Giới chức Mỹ cho biết là ít nhất 3 người đã thiệt mạng do hai trực thăng chữa cháy va chạm trong khi làm nhiệm vụ tại hạt Riverside ở khu vực phía nam bang California vào ngày 6 tháng 8.
Cơ quan lâm nghiệp và phòng cháy chữa cháy California, gọi tắt là CAL FIRE, cho biết một trực thăng đã hạ cánh an toàn trong khi trực thăng còn lại bị rơi và khiến 3 người tử vong.
Các nạn nhân gồm hai nhân viên của Canfai và một phi công hợp đồng.
Vụ va chạm cũng khiến đám cháy lan rộng thêm 1,6 hectare nhưng đã được dập tắt.
Trước đó, các nguồn lực của Cal Fire và Sở Cứu hỏa hạt Riverside đã được điều động đến để dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, khi cơ quan cứu hỏa đầu tiên đến hiện trường thì đám cháy được báo cáo đã lan rộng sang thảm thực vật.
Nhà chức trách đã tích cực triển khai công tác cứu hỏa tại khu vực này, trong đó huy động cả máy bay cố định và máy bay cánh quay.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ va chạm.